Hàn Quốc vẫn triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Trung Quốc Philippines nhất trí hợp tác trong 30 dự án trị giá 3,7 tỷ đô la Mỹ.
kính thưa quý vị trong những ngày giáp tết nguyên đán đình dậu hai nghìn mười bảy
Tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết.
Đặc biệt tại các cửa ngõ thành phố, lượng người đổ về quê đón Tết tăng cao đột biến.
Tình trạng ùn tắc diễn ra ngày càng nghiêm trọng ở nhiều nút giao thông.
Gây bức xúc cho người dân tại thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh cần đẩy nhanh tốc độ hoàn chỉnh các khu đô thị vệ tinh.
Và hệ thống giao thông đấu nối vào khu vực trung tâm thành phố.
Tiếp tục thực hiện di rời các công trình như bệnh viện, trường đại học.
Ra các khu quy hoạch ven thành phố.
Có kế hoạch di rời các cơ quan hành chính ra các khu đô thị mới.
Nhằm giảm áp lực cho khu trung tâm, tháo gỡ những điểm ùn tắc.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc trực tuyến với lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Bàn về chủ trương, giải pháp chống ủn tắc giao thông trong nội đô.
Trong năm 2016, trên địa bàn thành phố có 37 vị trí thường xảy ra ùn tắc giao thông.
Hệ thống giao thông kết nối khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mới chỉ có một lối ra vào duy nhất gây ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Tại khu vực này vào giờ cao điểm.
Tình hình ùn tắc, số điểm ùn tắc, thời gian ùn tắc.
Kể cả mặt đất và.
Khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngày càng nghiêm trọng và gây ra tình hình phức tạp của thành phố.
Thì hôm nay điều này đó.
Nó làm ra cái sự ảnh hưởng đến sự phát triển.
Đến môi trường phát triển của đời sống người dân.
Cũng như là đầu tư, môi trường đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng chỉ rõ, nguyên nhân chính là do thành phố còn thiếu chương trình phát triển đô thị.
Nhằm đảm bảo kết nối thống nhất.
Đồng bộ các định hướng phát triển hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Hạ tầng xã hội đô thị.
Làm cơ sở pháp lý để quản lý, phát triển đô thị thành phố.
Phù hợp với các định hướng phát triển hệ thống đô thị Việt Nam.
Chương trình đô thị quốc gia.
Bên cạnh đó, hệ thống giao thông công cộng.
Cũng như các phương tiện cá nhân đã tăng cao.
Nguyên nhân hiện nay của thành Việt Nam này.
Ùn tắc lớn hơn các nơi khác.
Chính là phương tiện cá nhân tăng quá nhanh.
Thành phố có triệu ô tô.
Mấy triệu xe máy nữa làm sao?
Mà chỉ có Việt Nam mới có tình trạng là quá nhiều xe máy.
Quá là nhiều ô tô.
Nó xen lẫn với nhau như vậy.
Ngay Bangkok thì chỉ có ô tô nhiều chứ không có xe máy.
Cái này cũng không phải là cấm mất quyền tự do của con người.
Nhưng mà có một lộ trình để mà hạn chế cái này.
Mà muốn như vậy thì cái biện pháp tăng cường xe công rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu.
Thành phố Hồ Chí Minh cần làm tốt các giải pháp.
Chống ủn tắc giao thông.
Đồng thời hoàn thiện thể chế chính sách về quản lý đô thị.
Hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách.
Về quản lý đô thị của thành phố Hồ Chí Minh.
Ví dụ như là những biện pháp về quy hoạch, về quản lý đô thị.
Ví dụ như vấn đề những biện pháp hạn chế tầng cao.
Khi chưa có hệ thống giao thông.
Rồi tổ chức di dời khỏi.
Nội đô một số khu vực mà chúng ta đã có chủ trương.
Rồi tích hợp quy hoạch để phát triển đồng bộ.
Thủ tướng yêu cầu.
Ngay sau Tết, Thành phố Hồ Chí Minh cần hoàn thiện đề án ngầm hóa.
Hoặc cụ thể các dự án báo cáo Thủ tướng.
Chứ không để tình trạng này kéo dài.
Bên cạnh đó cũng cần xây dựng văn hóa giao thông.
Cần thực hiện văn hóa giao thông một cách tốt hơn.
Và cần đưa văn hóa giao thông vào giáo dục nhà trường.
Để giới trẻ có ý thức nghiêm túc.
Đối với sân bay Tân Sơn Nhất.
Thủ tướng đề nghị chỉ đạo để có cơ chế bay đêm.
Hoặc có phương án giảm ủn tắc giao thông.
Trước mắt trong dịp Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh cần dẹp nạn xe dù bến cóc.
Để tránh xảy ra tình trạng ùn tắc.
Cần có biện pháp xử lý quyết liệt hơn.
Tình báo quốc phòng Việt Nam phải thực sự trở thành lực lượng quan trọng.
Tham gia vào lĩnh vực kinh tế, khoa học, công nghệ.
Phải là lực lượng sung kích đi đầu trong việc phát hiện.
Ngăn chặn âm mưu, ý đồ, thủ đoạn hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch.
Cần đánh giá, dự báo và tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Xử lý thắng lợi mọi tình huống.
Đảng, nhà nước và quân đội luôn đặt chọn niềm tin.
Đối với tình báo quốc phòng.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu.
Của Tổng cục Tình báo Quốc phòng vào sáng nay tại Hà Nội.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của tình báo quốc phòng.
Trong thời gian vừa qua, Thủ tướng nêu rõ.
Năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Ngành tình báo quốc phòng đã tuyệt đối trung thành.
Với Đảng, tận hiếu với dân, phát hiện kịp thời.
Và đánh giá chính xác âm mưu, thủ đoạn.
Kế hoạch hoạt động của các thế lực thù địch.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp.
Kháng chiến kiến quốc, giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Trong thời kỳ đổi mới đã phát huy chủ nghĩa anh hùng.
Của thời kỳ trước và dưới ánh sáng.
Của nghị quyết của Đảng, thực hiện pháp lệnh.
Tình báo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Nghị định tình báo của Chính phủ.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Thủ tướng yêu cầu tình báo quốc phòng.
Cần quán triệt sâu sắc toàn diện quan điểm.
Đường lối của Đảng, nhất là nghị quyết Đại hội 12.
Nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện.
Nhiệm vụ tin tức, tham mưu chiến lược.
Và hành động tình báo, phục vụ kịp thời.
Cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng cần lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Không để bị động và bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng đề nghị tình báo quốc phòng.
Phải tham gia vào lĩnh vực kinh tế, khoa học.
Và công nghệ, tập trung xây dựng các tổ chức.
Đảng trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng.
Và hoàn thiện về cơ cấu tổ chức, xây dựng.
Đội ngũ cán bộ, đảng viên trong bất kỳ tình huống nào.
Cũng phải tuyệt đối trung thành với Đảng.
Thủ tướng cũng yêu cầu toàn lực lượng.
Cần triển khai toàn diện các biện pháp xây dựng.
Chính quy, tạo chuyển biến mạnh mẽ về rèn luyện.
Giữ vững và nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần bộ đội, thực hành tiết kiệm.
Chống thất thoát lãng phí tài chính trong mọi hoạt động của Tổng cục.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.

Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tới thăm, chúc Tết cán bộ y tế.
Bệnh viện K và cùng quỹ.
Ngày mai tươi sáng, thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ bệnh nhân bị ung thư.
Tại Bệnh viện Ca, cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Ghi nhận những chuyển biến tích cực về thái độ.
Phong cách phục vụ của y bác sĩ.
Việc cải tiến quy trình khám bệnh.
Và nỗ lực giảm nằm ghép giường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ.
Mong muốn Bệnh viện Ca Trung ương.
Tiếp tục trau dồi y đức, xứng đáng là nơi.
Người dân gửi gắm niềm tin hy vọng.
Khi đến khám và chữa bệnh.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước là huy động.
Mọi nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Xã hội hóa và các nguồn lực đầu tư cho y tế.
Nhằm ngày càng đáp ứng được nguyện vọng.
Của người dân, nhất là bệnh ung thư trên cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và quỹ Ngày Mai Tươi Sáng đã tới thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ hai bệnh nhân ung thư vú.
Giai đoạn muộn gồm bệnh nhân Nang Bua Thong.
năm mươi bảy tuổi quốc tịch lào
Và bệnh nhân Trần Thị Tuyết, 40 tuổi.
Có chồng bị tai nạn gãy tay không lao động được.
Mỗi bệnh nhân được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Tới thăm nhiều giường bệnh của các bệnh nhân.
Đang điều trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã ân cần thăm hỏi về tình hình.
Sức khỏe của từng người bệnh, đồng thời.
Động viên các bệnh nhân có niềm tin và nghị lực.
Vượt qua bệnh tật, động viên thân nhân.
Người bệnh vững tin vào đội ngũ thầy thuốc.
Y bác sĩ điều dưỡng của Bệnh viện Ca Trung ương.
Chiều nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội nghị báo cáo kết quả hoạt động.
Của hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Chính thức hoạt động từ ngày 25 tháng 6.
Năm 2016 đến nay.
Hệ thống này đã kết nối với các cơ sở.
Khám chữa bệnh từ tuyến xã đến trung ương.
Trên phạm vi toàn quốc, bảo đảm yêu cầu.
Quản lý khám chữa bệnh và đã thu được.
Những kết quả bước đầu trong công tác.
Giám định, thanh toán bảo hiểm y tế.
Đến dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Đến nay đã tiếp nhận gần 68,9 triệu hồ sơ.
Đề nghị thanh toán 6 tháng cuối năm hai nghìn.
Với gần 35 tỷ đồng.
Và trên 3 triệu hồ sơ phát sinh.
Tháng 1 năm hai nghìn.
Với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Qua hệ thống sẽ xác định.
Những trường hợp trục lợi bảo hiểm y tế.
Như sử dụng thẻ bảo hiểm y tế khám nhiều lần.
Nhiều nơi trong một tháng.
Cũng như xác định được các cơ sở khám chữa bệnh.
Có gia tăng chi phí, lượt khám.
Và các chỉ định bất thường.
Để tập trung giám định, kiểm tra.
Trên hồ sơ bệnh án.
Phát biểu tại hội nghị.
Đồng chí Vũ Đức Đam cho biết.
Lần đầu tiên hệ thống đã kết nối được.
Với hơn 12 cơ sở khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế trên phạm vi toàn quốc. Đây là một sự kiện quan trọng và đánh dấu bước.
Thay đổi căn bản sự quản lý.
Của ngành y tế và bảo hiểm xã hội.
Chúng ta hãy mường tượng.
Con số như thế này.
Một năm như năm 2016 này.
Và bây giờ năm 2017, năm 2017 đi.
Thì chúng ta sẽ chi.
Thu chi khoảng
70.000 tỷ tiền bảo hiểm.
Và các đồng chí đều biết là.
Khi mà một người bệnh đến khám.
Kết hợp cái lại với nhau.
Thì nó thành một cái hóa đơn thanh toán.
Và chúng ta hãy tưởng tượng rằng.
Một đất nước 90 triệu dân.
Đi khám bệnh.
Khắp nơi như vậy.
Và với 23.000 loại thuốc.
mười sáu loại dịch vụ
Nếu chúng ta không dùng máy.
Thì làm sao biết được?
Là không thất thoát.
Đánh giá cao kết quả hoạt động.
Của hệ thống thông tin giám định.
Bảo hiểm y tế thời gian qua.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương cho biết.
Bảo hiểm y tế là trụ cột an sinh quan trọng.
Tham gia giải quyết rủi ro cho người dân.
Nếu chính sách giải quyết rủi ro cho người dân.
Mà còn rủi ro.
Thì sẽ mất đi ý nghĩa.
Người ta mất đi cơ hội để người ta có thể khám chữa bệnh. Và như vậy thì chúng ta phải giữ gìn sử dụng đồng tiền này cho hợp lý và máy móc sẽ tham gia vào quá trình này để giúp cho quá trình này minh bạch.
thắt thoát khoảng vài ngàn tỷ
Hệ thống này sẽ mang lại hiệu quả lớn và nhất là sẽ.
Mang lại lợi ích cho người dân.
người ta bắt đi cơ hội
để người ta có thể khám trị bệnh
Mang ý nghĩa sum vầy, ý nghĩa đoàn viên bình dị nhưng ấm áp. Và.
Chương trình tối nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với làng bánh chưng ở xã Hùng Lô, thành.

để giúp cho quá trình này
Mang lại thu nhập đáng kể cho người dân nên đã thu hút được thêm nhiều hộ tham gia làm bánh.
Thời điểm bận rộn nhất trong năm là vào dịp Tết cổ truyền dân tộc, hộ nào cũng tích cực làm bánh đủ đáp ứng gia.
Thị trường. Nhà chúng tôi làm bánh đây là về cuối năm là rất là bận, kể cả.
Những ngày 30 Tết là chúng tôi vẫn phải khẩn trương để làm những cái nồi bánh chưng cuối cùng để mà đưa cho.

cho hệ thống bảo hiểm y tế
Bánh mỗi ngày. Là làng nghề đã có lâu năm nên từ cụ già tới trẻ nhỏ đều thành thạo với.
Việc làm bánh chưng, tùy theo từng độ tuổi mà được phân công những công việc cụ thể, mỗi người một việc hối hả gói bánh, luộc bánh để kịp cho ra lò những chiếc.

Như nhà anh Ninh đây chỉ 2 tạ trên một ngày thôi. Nhưng mà những cái ngày mà giáp Tết này thì có thể có những ngày lên đến 4-5 tạ. Riêng đối với ngành nghề lĩnh vực gói nấu bánh chưng này thì cũng tăng cái thu nhập kinh tế.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Vừa qua, bánh chưng Hùng Lô.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Chọn làm sản phẩm phục vụ ngành du lịch của tỉnh.
Đây là điểm đột phá.
Để đưa Hùng Lô phát triển toàn diện.
Về kinh tế xã hội.
Sản phẩm bánh chưng Hùng Lô sẽ được đông đảo.
Người dân trong và ngoài nước biết đến.
Mỗi khi về với đất tổ vua Hùng.
Tiếp theo chương trình.
Tết ấm vùng lũ Phú Yên.
Đóng điện lưới quốc gia.
Ở các bản vùng sâu vùng xa dịp Tết.
Thưa quý vị, chiều nay.
Bộ Tư pháp tổ chức họp báo.
quý bốn năm hai nghìn mười sáu
Để thông tin về những nhiệm vụ.
Mà ngành cần triển khai trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Bộ Tư pháp đã xác định rõ.
Nhóm nhiệm vụ trọng tâm công tác tư pháp.
Bao gồm củng cố kiện toàn tổ chức.
Triển khai hiệu quả luật ban hành văn bản.
Quy phạm pháp luật năm hai nghìn.
Qua đó giải quyết rứt điểm.
Tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết.
Hướng dẫn thi hành.
Đối với các văn bản do bộ soạn thảo.
Hoặc thẩm định, yếu tố chất lượng văn bản.
Sẽ được đề cao chú trọng hơn.
Bên cạnh đó, triển khai có hiệu quả.
Chương trình hành động quốc gia về đăng ký.
thống kê hộ tịch giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Hoàn thành chỉ tiêu về thi hành án dân sự.
Vừa qua, lực lượng.
Quản lý thị trường Bộ Công Thương.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Tại ba điểm cầu là Hà Nội, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh nhằm triển khai.
Nhiệm vụ năm 2017.
Triển khai các chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389.
Quốc gia và Bộ Công Thương.
Năm 2016, lực lượng quản lý thị trường.
Đã thực hiện nghiêm túc, kịp thời.
Chủ động triển khai kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong đó phát hiện và xử lý hơn 104.800.

Tăng gần 1.100 vụ.
So với năm 2015, tổng số.
Thu nộp ngân sách gần 549 tỷ đồng.
Tăng 89,1 tỷ đồng.
Tương đương 19.
So với năm trước.
Năm 2017, dự báo tình hình kinh tế.
Xã hội trong nước sẽ có nhiều chuyển biến.
Tích cực nhưng cũng còn nhiều khó khăn.
Thách thức, lực lượng quản lý thị trường.
Sẽ tập trung bám sát, thực hiện có hiệu quả.
Các nội dung chỉ đạo của Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Bộ Công Thương.
Về công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả.
Soát, xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật.
Cơ chế chính sách, tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát thị trường, đẩy mạnh công tác.
Thông tin, tuyên truyền về đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật của cơ quan.
Công chức làm công tác quản lý thị trường.
Và tăng cường phối hợp với các lực lượng.
Chức năng khác nhằm góp phần ổn định.
Kinh tế xã hội, bảo vệ quyền lợi.
Người tiêu dùng và các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh chân chính.
Chiều nay tại khu vực bãi rác Cam Ly.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy hơn 10 tấn.
Mứt các loại không rõ nguồn gốc.
Số mứt này được thu giữ kịp thời.
Trước khi chủ hàng tung ra thị trường tiêu thụ.
Dịp Tết Nguyên đán.
trước đó trong tuần tháng một năm hai nghìn mười bảy
Lực lượng chức năng thuộc phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ.
Kiểm tra phát hiện và thu giữ.
Tại địa chỉ số 26 Ngô Thì Sĩ.
Thành phố Đà Lạt một số lượng lớn.
Các loại mứt được nhập về từ Trung Quốc.
Thời điểm kiểm tra, chủ số hàng trên là.
Ông Nguyễn Văn Toàn, 40 tuổi.
Ngụ thành phố Hồ Chí Minh không trình được.
Hóa đơn chứng từ theo quy định cũng như.
Nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Số mứt này đã bốc mùi khi chuẩn bị được tung.
Ra thị trường. Làm việc với cơ quan chức năng.
Ông Toàn cho biết ông đã thuê căn nhà.
Trên làm điểm tập kết hàng để phân phối.
Đến các đầu mối tiêu thụ tại Đà Lạt.
Đây là số lượng mứt không rõ.
Nguồn gốc bị cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng.
Thu giữ tiêu hủy lớn nhất từ trước đến nay.
Tại Cần Thơ, nhằm bảo đảm trật tự.
Hạn chế tai nạn và ùn tắc giao thông.
Trên địa bàn thành phố vào dịp.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu và các lễ hội.
Xuân 2017, thành phố Cần Thơ.
Đã tăng cường các công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã chỉ đạo cho các lực lượng chức năng.
Các địa phương.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.

Kiểm tra hoạt động ở chợ, bến xe.
Bến phà, bến khách ngang sông.
Các tuyến giao thông trọng điểm cả đường bộ.
Lẫn đường thủy và tuyến quốc lộ.
Có công trình đang thi công, quốc lộ 90.
Và 80. Bên cạnh đó, tỉnh này.
Cũng yêu cầu các ban ngành đoàn thể.
Tổ chức chính trị xã hội các cấp đẩy mạnh.
Tuyên truyền, tăng cường lực lượng tổ chức.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn, các lực lượng.
Chức năng sẽ tập trung điều tiết, phân luồng.
Giao thông đặc biệt tại các tuyến đường.
Trọng điểm phức tạp, các điểm vui chơi.
Giải trí, điểm diễn ra lễ hội xuân 2000.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau thời gian dài mưa lạnh.
Tại các vùng rốn lũ ở tỉnh Phú Yên.
Đã xuất hiện những ánh nắng ấm áp.
Báo hiệu một mùa xuân mới đầy sức sống.
Sẽ đến với những người dân còn.
Nhiều khó khăn. Ghi nhận của.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hòa Trị.
huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên về.
Không khí đón Tết của bà con nơi đây.
Thôn Phước Khánh, xã Hòa Trị.
Huyện Phú Hòa là vùng bị cô lập.
Dài ngày do mưa lũ nặng nhất tỉnh.
Phú Yên. Được sự quan tâm hỗ trợ.
Kịp thời của chính quyền địa phương và.
Cộng đồng xã hội, cuộc sống của người dân.
Nơi đây đã sớm được ổn định, vui vẻ.
Chờ đón Tết Nguyên đán cổ truyền dân tộc.
Thứ nhất là nhà tôi lúc cửa sổ nửa nhà luôn. Lần thứ hai là nửa cửa sổ, lần thứ ba là trắng nhà. Nói chung là tài sản là rơm rạ bò nghé rồi thứ kia thứ nọ là hư hoàn toàn. Nhưng mà rồi thôn xã cũng quan tâm, cũng lo cho những việc đấy đưa tới nơi an toàn. Hòa Trị là một trong những xã.
Nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Phú Yên.
Cũng là vùng chuyên canh cây lúa.
Tranh thủ thời tiết đẹp những ngày cuối.
Năm này, bà con nông dân nơi đây hối hả.
Hoàn tất việc cấy dậm để kịp.
Nghỉ Tết sớm. Đối với các diện tích.
Bị lũ bồi lấp không thể xạ lúa được.
Bà con chuyển đổi sang trồng cây khác.
Để ra Tết có thêm thu nhập.
Tuy còn nhiều khó khăn.
Song trong mâm cúng tất niên của bà con.
Vùng lũ, nhà nào cũng thịnh soạn với.
Đủ các loại thịt cá, bánh chưng, rượu.
Trên những con đường bê tông nông thôn.
Mới, họ sum tụ bên nhau cùng.
Trò chuyện mua sắm Tết, chia sẻ.
Hạnh phúc tuy nhỏ nhoi nhưng tràn đầy.
Nghĩa tình chiếc thềm xuân mới. Càng.
Vui hơn khi thùng gạo nhà nào cũng đã đầy.
Bánh kẹo tươm tất chuẩn bị cho.
Một cái Tết trang hoàng ấm cúng.
Hỗ trợ thì được.
Một phần quà, một phần quà.
Làm truy xuất.
Một.
Cái mùng với là xúc gạo.
Với lợ được 100.000.
Thì ở khả năng bao nhiêu thì mình làm.
Bao nhiêu. Nói chung là Tết.
Khả năng của mình thì có bao nhiêu.
Thì mình lo, ít thì mình ít.
Mà nhiều thì mình nhiều. Nói chung thì bà con.
Đã khắc phục được gói ghém trong.
Cái phần khả năng.
Của mình thì năm nay thì.
Cộng với sự hỗ trợ của.
Cấp trên thì cái Tết hôm nay thì.
Trên địa bàn thì nói chung là.

Không có vấn đề gì thiếu.
So với mỗi năm thì.
Vẫn là tốt.
Không để người dân nào không có Tết.
Nhất là ở các vùng lũ, ngoài thăm hỏi.
Tặng quà, tỉnh Phú Yên cũng đã hỗ trợ.
Hơn 46 tấn gạo cứu đói.
Cho 3.086 nhân khẩu.
Và phân bổ 70 tấn giống lúa.

Bảy tấn rau các loại cho nhân dân.
Các địa phương. Cùng với sự nỗ lực.
Vượt qua khó khăn của chính mình, Tết này.
Người dân vùng rốn lũ nói riêng.
Nhân dân tỉnh Phú Yên nói chung.
Thấy ấm lòng hơn, có thêm động lực.
Niềm tin, yên tâm tăng gia sản xuất.
Sau Tết Nguyên đán.
Hôm nay, công ty điện lực Đắk Lắk.
Đã thực hiện việc cấp điện.
Về 4 xã nông thôn mới, nâng.
Tỷ lệ số hộ nông dân được sử dụng.
Điện lưới quốc gia tại đây lên 97.
Cụ thể, công ty điện lực Đắk Lắk đầu tư.
Lưới điện theo tiêu chí số 4 về điện nông thôn.
Tại xã Ea Púc, huyện Crong Năng.
Xã Chư Huê, huyện Ea Ca.
Xã Cư Mờ Lan, huyện.
Ea Súp, xã Ea Lai, huyện Mờ Đrắc.
Với quy mô công trình đạt ba mươi ba.

Trạm biến áp mới.
Với dung lượng là một.
Tổng mức đầu tư đạt ba mươi ba.

Thưa quý vị và các bạn, do địa hình hiểm trở.
Nhiều bản vùng sâu vùng xa.
Của tỉnh Lai Châu, ánh sáng điện.
Ổn định là niềm mong ước của nhân dân.
Giờ đây thì ước mơ của bà con.
Ở hai bản Phìn Ngan Xin Trải.
Của xã Tả Lèng và bản Bãi Bằng.
Xã Giang Ma, huyện Tam Đường.
Đã trở thành hiện thực, niềm vui như được.
Nhân đôi khi điện lưới được đóng.
Đúng vào dịp Tết đến xuân về.
Với người dân ở nhiều xã vùng cao.
Có điện đã mang đến nhiều thay đổi.
Cho cuộc sống bà con dân tộc trên địa bàn.
Đây là món quà ý nghĩa mà Đảng, Nhà nước.
Đã mang lại và là nguồn động viên tinh thần.
Lớn nhất để người dân cùng nhau.
Xây dựng bản làng văn minh và giàu đẹp.
Bản Phìn Ngan Xin.
Xã Tả Lèng, huyện Tam Đường.
Cách trung tâm thành phố Lai Châu.
Gần 10 km. Nhưng do nằm trên.
Địa hình núi cao nên việc kéo.
Điện lưới quốc gia vào bản phải vắt dây.
Qua núi cao, qua rừng là rất khó khăn.
Bởi vậy cho đến tận.
Những ngày cuối năm này, Phìn Ngan Xin Chải.
Mới có đường điện lưới vào trong bản.
Không có điện thì mình sử điện đèn dầu, có nhà thì nó có tiền thì nó mua được cái máy phát điện nước, mà có nhà thì nó cũng.
Bây giờ nó còn toàn thắp đèn dầu. Có điện thì bà con nó sẽ phấn khởi.
Bà con đi mua nồi điện.
Nấu cơm là không đi phát rồng này.
Mà cái thứ hai là.
Bà con mua cái tủ lạnh mà đựng nước.
Đi làm.
Thì nó cũng.
Nhằm cho bà con.
Trước đây, khi chưa có điện lưới.
Những hộ gia đình khá giả mua thiết bị.
Dùng điện nước. Nhưng do nguồn điện.
Không ổn định nên các thiết bị dùng được.
Một thời gian thì bị chập cháy hỏng.
Khiến nhiều hoạt động sản xuất, sinh hoạt hàng ngày.
Gặp nhiều khó khăn.
Nay điện lưới về bản, người dân ai ai.
Cũng đều phấn khởi bởi từ nay.
Ngoài việc có điện chiếu sáng ổn định.
Có điện phục vụ sản xuất, người dân.
Sẽ có thêm cơ hội giải trí, được thưởng thức.
Văn hóa, nâng cao hiểu biết.
Để tăng gia sản xuất.
Trước đây không có điện thì nấu cơm.
Và sinh hoạt hàng ngày rất là tối.
Không biết làm gì. Bây giờ.
Có điện rồi thì làm cái gì nó cũng thoải mái hơn.
Có điện để làm váy.
Cho lợn gà ăn và các việc khác.
Nó thoải mái hơn. Mình.
Rất vui và cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Đã quan tâm kéo lưới điện.
Đến cho bà con dân bản và gia đình.
Việc đưa điện lưới.
Quốc gia về hai bản Phìn Ngan Xin Trải.
Xã Tả Lèng và Bãi Bằng.
Của xã Giang Ma, huyện Tam Đường, Lai Châu.
Được đầu tư bằng nguồn vốn vay.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Và được công ty điện lực Lai Châu.
Chi nhánh Tam Đường đầu tư theo chương trình.
Số 2081 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm tạo điều kiện chuyển đổi.
Cơ cấu sản xuất của người dân khu vực.
Nông thôn, miền núi, thực hiện mục tiêu.
Xóa đói giảm nghèo tại khu vực vùng sâu.
Vùng xa, vùng đồng bào dân tộc ít người.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội.
Đặc biệt khó khăn.
Hiện tại đến thời điểm này thì điện lực Tam Đường.
Đã cấp điện được cho
Được dùng điện lưới quốc gia.
Được sử dụng điện.
Và 96% số hộ dân được sử dụng điện.
Trên địa bàn.
Và tổng số khách hàng quản lý.
Đến thời điểm hiện tại là được.

Trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng.
Thực hiện các chương trình cấp điện.
Để đảm bảo theo kế hoạch.
Và tiến độ đã đề ra.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Số xã và trên 92.
Số hộ dân trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đã có điện lưới sử dụng.
Tỉnh Lai Châu phấn đấu đến năm hai nghìn.
Sẽ đem điện lưới quốc gia.
Đến 100% số bản trên toàn tỉnh.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc vẫn triển khai hệ thống.
Phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối khác.
Trung Quốc, Philippines nhất trí hợp tác.
Trong 30 dự án trị giá 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc.
Hwang Kyo-ahn hôm nay cho hay.
Việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa.
Tầm cao giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD.
Không thể bị trì hoãn trước việc năng lực hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên đang ngày càng gia tăng và bất chấp sự.
Phản đối của Trung Quốc. Hàn Quốc và Mỹ khẳng định.
Hệ thống tên lửa THAAD được thiết kế.
Để phòng thủ trước những năng lực hạt nhân.
Và tên lửa của Triều Tiên.
Triều Tiên đang mở rộng những năng lực hạt nhân của họ.
Và phát triển công nghệ chế tạo.
Các vũ khí hạt nhân.
Họ cũng đang thu nhỏ kích thước các vũ khí hạt nhân.
Hiện không phải là thời điểm để nói.
Cố gắng giải quyết các vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
이제는 임박한 위협입니다.
Khi được hỏi về phản ứng của Trung Quốc.
Đối với việc triển khai THAAD.
Quyền Tổng thống Hàn Quốc cho hay.
Đã có một số quan ngại và nói rằng.
Cần thêm thời gian để giải tỏa những quan ngại này.
Ông phát biểu các mối quan hệ giữa Hàn Quốc và Trung Quốc.
Không phải được thiết lập trong một ngày.
Trung Quốc và Philippines thông báo.
Sau cuộc gặp các đại diện hai nước.
Tại thủ đô Bắc Kinh hôm nay.
Rằng hai bên đã nhất trí hợp tác trong 30 dự án.
Với tổng trị giá 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Tập trung vào việc xóa đói giảm nghèo. Bộ trưởng.
Thương mại Trung Quốc Cao Hổ Thành.
Đã công bố các thỏa thuận.
Song không nêu rõ thông tin chi tiết.
Ông Cao cho hay lô đầu tiên của những dự án nêu trên.
Cần được hoàn tất và các thủ tục giấy tờ.
Vẫn cần phải được các ngân hàng hữu quan xử lý.
Bộ trưởng Tài chính Philippines.
Carlo Dominguez cho biết.
Hai nước đã có cuộc gặp rất hữu ích.
Thảo luận về những dự án lớn.
Tại các vùng nông thôn cũng như một số dự án nhỏ hơn.
Philippines đã đề xuất tổng cộng 38 dự án.
Để thực hiện với mục tiêu chính là xóa đói giảm nghèo.
Về phần mình, Trung Quốc không khẳng định.
Liệu 30 dự án đã được nhất trí.
Có nằm trong 38 dự án mà Manila đề xuất hay không.
Một nạn nhân sống sót sau vụ lở tuyết.
Ở miền trung Italia tuần trước cho biết.
Các nạn nhân đã phải ăn tuyết và băng.
Để sống sót.
Sau 2 ngày bị kẹt trong đống tuyết lở.
Chị Georgia Galassi và bạn trai.
Nằm trong số 9 người sống sót được giải cứu.
Cho tới nay.
Chị Galaxy đang ngồi cùng với bạn trai.
Trên chiếc sofa.
Ở sảnh.
Của khách sạn Rigopiano.
Khi vụ lở tuyết xảy ra.
Khối tuyết lở nặng tới 120.000 tấn.
Và nó va vào khách sạn với vận tốc lên tới.
95 cây số một giờ.
Với việc khách sạn hoàn toàn bị vùi lấp dưới khối tuyết.
Chị Galassi cho biết trong sảnh hoàn toàn tối đen.
Và không thể nghe thấy âm thanh gì từ bên ngoài.
Chị nghe thấy tiếng kêu của một nạn nhân bị thương.
Và tiếng một phụ nữ gọi con.
Không có gì ăn được bên trong khách sạn.
Nên các nạn nhân đã sống sót.
Bằng cách ăn tuyết và băng.
Trước khi được giải cứu hôm thứ Bảy.
Sau 58 giờ bị giam cầm dưới tuyết.
Các quan chức của Samsung hôm nay khẳng định.
Pin lỗi là nguyên nhân khiến cho chiếc điện thoại.
Galaxy Note 7 của hãng phát nổ.
Hãng sản xuất điện thoại Hàn Quốc.
Đang tìm cách đưa vào quên lãng chiếc Note 7.
Một trong những sản phẩm thất bại nhất.
Trong lịch sử của họ để mở đường.
Cho sự ra mắt sản phẩm cao cấp tiếp theo.
Là Galaxy S8 vào tháng 4 năm nay.
Tại một cuộc họp báo đặc biệt.
Ở trụ sở chính Samsung ở Seoul.
Các quan chức hãng này cho biết.
Một loạt lỗi thiết kế.
Bao gồm việc nén các thành phần của pin.
Khiến cực âm và cực dương của pin va chạm vào nhau.
Vết móp bất thường ở cạnh pin.
Vết phồng bất thường ở bề mặt pin.
Và thiếu băng cách nhiệt đã khiến pin của Note 7 phát nổ.
Những kết luận này dựa trên.
Hai cuộc điều tra thực hiện bởi công ty UL.
Samsung từng thừa nhận rằng có thể hãng đã.
Quá nóng vội trong việc thiết kế.
Để có thể làm được một chiếc điện thoại mỏng.
Thỏi pin cần được thiết kế với dung lượng.
Nhiều nhất có thể.
Đồng thời phải giữ được kích thước nhỏ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.